Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã trao quyết định của Thủ tướng bổ nhiệm Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị đồng chí Hoàng Quốc Vượng.
Tiếp tục xây dựng đội ngũ cán bộ chất lượng, tinh gọn, tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ.
Các dự án trọng điểm đang bị chậm, các dự án nhà máy nhiệt điện do tập đoàn làm chủ đầu tư.
Xây dựng phương án sẵn sàng triển khai tốt đề án tái cấu trúc tập đoàn trong giai đoạn tới.
Bên cạnh đó cần xử lý các vấn đề còn tồn tại của 5 dự án: nhà máy sơ sợi Đình Vũ.
Nhà máy đóng tàu Dung Quất và ba nhà máy nhiên liệu sinh học.